Liên quan đến vụ cháy tại cơ sở chăn ga gối đệm ở thôn Bạch Nao, xã Thanh Văn, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Tối qua, Công an huyện Thanh Oai thông tin ba người bị thương trong vụ cháy đã được đưa đi cấp cứu và đã tử vong tại bệnh viện.
Các nạn nhân là ba mẹ con trong một gia đình.
Như ANTV đã đưa tin, vụ cháy bùng phát vào khoảng 4 rưỡi chiều qua.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội đã điều động 5 xe chữa cháy của Công an huyện Thanh Oai.
Quận Hà Đông và đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 4 tới hiện trường tổ chức chữa cháy, khẩn trương đưa những người bị nạn ra ngoài.
Đến 5 rưỡi, đám cháy cơ bản được khống chế.
Ngọn lửa đã thiêu rụi và làm hư hỏng nhiều vật liệu tài sản trong khu nhà xưởng rộng khoảng 300 m hai cùng ngôi nhà ống 3 tầng liền kề có diện tích khoảng 50 m hai.
Ba người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nhưng đã tử vong.
Nguyên nhân cháy đang được khẩn trương làm rõ.